Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương có nhiều đợt tổ chức trao tặng lợn giống cho các hộ nghèo.
Mới đây, đồn biên phòng Tri Lễ đã trao tặng cho 5 hộ gia đình đồng bào các dân tộc thiểu số.
Khu vực biên giới có hoàn cảnh khó khăn của xã Tri Lễ 10 con lợn giống có trọng lượng từ 10 đến 15 kg.
Đây là số lợn giống do cán bộ chiến sĩ đơn vị tổ chức nuôi dưỡng, chăm sóc.
Phù hợp với khí hậu và điều kiện chăn nuôi của người dân địa phương.
Được biết trong vòng 3 tháng qua, đơn vị đã trao đổi tổng cộng 40 con lợn giống để giúp các hộ nghèo trên địa bàn phát triển kinh tế hộ gia đình.
Hiện nay số lợn giống được trao tặng đều phát triển tốt, giúp các hộ tăng thu nhập, từng bước thoát nghèo.